Vào lúc 18 h 30 phút ngày mai mùng 2 tháng 12, trận bán kết lượt đi giữa đội tuyển Việt Nam và Philippines.
Sẽ chính thức khởi tranh trên sân vận động của Philippines trong khuôn khổ giải AFF Suzuki Cup 2019.
Mặc dù đây được xem là giải bóng đá quan trọng trong khu vực.
Nhưng chất lượng của sân đấu trong trận bán kết tới đây thực sự khiến nhiều người lo ngại.
Trận bán kết lượt đi của tuyển Việt Nam sẽ diễn ra trên sân vận động Panos ở thành phố Bacolod, Philippines.
Đây là sân vận động với khoảng hơn 8.000 ghế, nằm giữa một rừng bạch đàn hàng chục nghìn cây nên lối vào khá nhỏ và thưa vắng.
Hiện sân vận động này đã xuống cấp ở nhiều hạng mục và đang được gấp rút sửa chữa nâng cấp để phục vụ cho trận đấu tới.
Sân Panos cũng là sân có quy mô nhỏ nhất trong kỳ AFF Cup lần này.
Và đã từng bị từ chối tổ chức trận bán kết giữa Philippines với Indonesia ở AFF Cup 2015.